Thông điệp bứt phá đã được Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc đặc biệt nhấn mạnh trong các chỉ đạo tới các cấp bộ ngành địa phương và cộng đồng doanh nghiệp.
Để có thể bàn thảo và biến thông điệp đó thành hành động cụ thể, mới đây hội thảo bứt phá từ những động lực tăng trưởng đã được tổ chức tại thành phố Hồ Chí Minh với nhiều nội dung đáng quan tâm.
Một trong số những vấn đề nổi bật được thảo luận là cơ hội bứt phá của Việt Nam trước những hiệp định thương mại thế hệ mới.
Sự khắt khe của các hiệp định thương mại thế hệ mới đưa ra cách tiếp cận nhằm đảm bảo môi trường cạnh tranh công bằng, giảm dần lợi thế về lao động giá rẻ giữa các quốc gia.
Bên cạnh đó, các FTA cũng đặt ra yêu cầu về đầu tư, cạnh tranh, mua sắm công, thương mại điện tử, khuyến khích sự phát triển của doanh nghiệp vừa và nhỏ.
Cũng trong hội thảo, nhiều quyết sách kinh tế quan trọng đã được lãnh đạo các bộ ngành và các chuyên gia bàn thảo và đánh giá để tạo động lực hỗ trợ doanh nghiệp, hỗ trợ nền kinh tế.
Các ý kiến chia sẻ cũng tập trung phân tích bước tiến dài của Việt Nam trên hành trình hội nhập, đặc biệt vị thế mới của Việt Nam trên trường quốc tế, tạo cơ hội cho các doanh nghiệp trong nước và quốc tế tăng cường hợp tác, xúc tiến thương mại trong thời gian tới.